Khai dự án. Tức là anh phải có tài chính thì anh đủ trang thiết bị đủ để ngoài vấn đề về vốn và vốn tối thiểu đó thì theo ông còn những vấn đề có tài chính về còn thủ tục chấp nhận đầu tư nữa. Đấy, ví dụ như trong nước thì có thể là thủ tục nó kiểu khác, nhưng nhà đầu tư nước ngoài ấy, thì đầu tư Việt Nam thì lại phải về về về phê duyệt hồ sơ, cấp hồ sơ, đủ các thủ tục về mặt hành chính ra.
Thì chúng ta đều biết là gì?
Về mặt trên giấy tờ chúng ta kêu gọi là cải cách thủ tục hành chính.
Như vậy là theo luật sư thì rõ ràng là nó có một số những cái điểm mà ông quan tâm.
Đó là vấn đề về vốn pháp định tối thiểu, đó là vấn đề liên quan tới quy trình cấp phép.
Đó là vấn đề liên quan tới những cái khía cạnh của hợp tác công tư đối với đầu tư và lĩnh vực này.
Và đặc biệt đó là vấn đề bảo hộ quyền lợi của nhà đầu tư.
Vâng, với tư cách là một nhà đầu tư trong cuộc, người trong cuộc.
Và đặc biệt là nhà đầu tư trong nước.
Thưa ông Nguyễn Đăng Trụ, trong quá trình mà ông triển khai dự án.
Cũng như cho tới nay dự án đã hoạt động thì ông thấy có những cái thuận lợi.
Có những cái điểm gọi là cộm nào mà theo ông là đáng lưu ý?
Trong cái quá trình để mà một nhà đầu tư tư nhân nói chung và bản thân ông nói riêng đó.
Đầu tư trong lĩnh vực này cảm nhận thấy cũng như là muốn có những cái gọi là chia sẻ.
Theo như tôi thì tôi thấy rằng cái.
Chủ trương mà của Đảng và Chính phủ cho xã hội hóa y tế là rất phù hợp.
Và đúng lúc cũng vì để có tư nhân đầu tư vào lĩnh vực y tế như vậy.
Thì nó tạo nên một cái cú hích để cho y tế công lập cũng phải có những cái phấn đấu.
Cái mà cạnh tranh với khối y tế tư nhân.
Và chính vì vậy tôi.
Để thấy rằng sau khi cái y tế tư nhân nó phát triển thì khối y tế công lập cũng phát triển rất tốt.
Và thúc đẩy nên cái phục vụ tốt hơn rất nhiều.
Tức là ở khía cạnh tích cực.
Thì lúc ông đã đề cập rồi và rồi ông có nhấn mạnh lại.
Tức là cái chủ trương, cái chính sách của chúng ta phát triển và xã hội hóa y tế tư nhân.
Y tế đó là rất đúng và rất là tốt, đúng không ạ?
Nó tạo động lực để mà cải thiện chất lượng và số lượng của các dịch vụ y tế.
Kể cả dịch vụ y tế nói chung cũng như của ngành công.
Đồng thời là nó giúp tăng việc làm cũng như là phát triển kinh tế.
Thế còn những cái khó khăn.
Giữa khối y tế tư nhân và y tế công lập.
Một cái cuộc chơi nó không bình đẳng.
Không bình đẳng ở chỗ nào? Không bình.
Cụ thể. Không bình đẳng cụ thể là như thế này.
Đây là một cái cuộc chơi nó không cân sức.
Không có chức.
Và đòi hỏi tư nhân phải nỗ lực.
Cái thứ nhất là khó khăn của tôi là khó khăn về nguồn vốn.
Bây giờ mặc dù nhà nước có chủ trương là.
Hỗ trợ cho vay vốn.
Và hỗ trợ lãi suất thấp.
Đáng nhẽ vay bình thường là 1%.
Nhưng mà vay để phục vụ y tế chỉ có 0,5 thôi.
Giảm một nửa.
Thế nhưng mà.
Tôi muốn vay.
Không muốn vay vốn để làm bệnh viện.
Thì cái phần hỗ trợ đó là tiếp cận rất khó.
Lãi suất thấp là tiếp cận rất khó.
Đấy cái thứ nhất.
Tức là quy định.
Về mặt ưu đãi vốn là có.
nhưng mà tiếp cận thực tế là không
không tiếp cận được
Theo ông vì sao lại khó?
Ở điểm nào ạ?
Mọi cái thủ tục nó cũng phức tạp.
thủ tục liên quan đến thế chấp hay liên quan đến vấn đề giải trình dưới đá
Liên quan đến.
Bây giờ ngân hàng thì phải.
Bây giờ phải vay ngân hàng.
Thế ngân hàng có xong đó.
Nó một phẩy.
Thế bây giờ làm cái thủ tục.
Ngân hàng chính sách.
Ngân hàng chính sách thì họ không cho vay.
Ngân hàng thương mại cho vay nhưng ngân hàng chính sách không cho vay.
Xong làm thủ tục đó để ngân hàng chính sách mới lại.
không phải năm
Năm.
Để giả lại cho ngân hàng thương mại.
Đấy là cái cũng rất là lằng ngoằng.
Khó.
tức là phải hai lần lập dự án
hai lần lập dự án
để trình giải thay vì hai nhau
Mà anh biết rồi đấy.
Cái cơ chế của mình cũng khó lắm.
Chứ không phải tự dưng là.
0,5 ngay, cứ mang văn bản ra là các.
Không cho ngay. Mang văn bản của chính phủ ra là bảo ông phải cho tôi cái này được ngay đâu.
Đấy cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi vay phải thế chấp. Thế chấp, nếu không có thế chấp thì ngân hàng cũng không cho vay.
Phải thế chấp, tôi thế chấp tất cả tài sản nhà có cái gì thế chấp hết.
Rồi thì vay mượn của anh em.
Để thậm chí mượn cả nhà của anh em bạn bè để thế chấp.
Chứ không làm sao mà đầu tư được một cái bệnh viện mấy trăm tỷ.
Trở lại thì qua theo dõi.
Khám với cái giá bảo hiểm y tế.
Không thu thêm một đồng nào của bệnh nhân.
Cái mục đích thứ nhất là mình cũng thu hút bệnh nhân, khuyến mại.
Giai đoạn.
Thế nhưng mà lỗ, không được đồng lãi nào.
không được đồng lãi nào
Làm hơn một năm trời, một năm rưỡi.
Nhưng mà không được đồng lãi nào.
Tức là ông lỗ là vì ông đưa thuốc tốt hơn và giá đắt hơn.
Hay là lỗ vì vấn đề gì ạ?
Lỗ là vì bây giờ giá bảo hiểm y tế hiện tại bây giờ chưa tính đúng tính đủ.
Mới có 7 yếu tố thì mới tính 4 yếu tố.
Còn ba yếu tố nữa.
Ví dụ như là xây dựng cơ sở vật chất này.
Ví dụ như mua sắm trang thiết bị này.
Ví dụ như lương cán bộ này.
Giá bảo hiểm.
Ví dụ thế.
Tôi nói ví dụ thế.
Còn tôi chỉ nhớ là Tức là cái giá dịch vụ đấy mới dành cho các bệnh viện công mà chưa thực sự tự chủ.
Chưa thực sự tự chủ.
Được nhà nước bao cấp.
Thiếu đâu nhà nước bao cấp bệnh viện công.
Thế nhưng mà tư nhân thì thiếu đâu mình phải chịu.
Thế cho nên là một năm rưỡi xây.
Khám theo cái giá bảo hiểm y tế là bị lỗ.
Sau cuối cùng phải ban giám đốc phải bàn lại và bây giờ.
Thôi bây giờ mình khuyến mại một năm rưỡi rồi.
Thì cũng không chịu được nữa.
Nếu mà như thế này thì nó sẽ.
Ảnh hưởng đến hoạt động của bệnh viện.
Anh em không có lương.
Không khéo nó giải tán bệnh viện mất.
Cho nên là phải xây dựng cái giá mới.
Giá dịch vụ với.
Trừ đi cái giá bảo hiểm còn đâu chênh lệch.
Bệnh nhân đóng.
Và bệnh nhân chấp nhận.
Mặc dù Việt Nam đã có chủ trương đẩy mạnh xã hội hóa.
Liên kết hợp tác.
Nhằm thu hút vốn đầu tư.
Cho cơ sở hạ tầng khám chữa bệnh hiện đại.
Chuyển giao công nghệ.
Đào tạo đội ngũ y bác sĩ.
Nhằm đáp ứng nhu cầu cho người dân.
Tuy nhiên đến nay.
Việc đầu tư vào lĩnh vực y tế.
Vẫn chưa xứng tầm.
Nguyên nhân vẫn nằm ở chính sách.
Cụ thể là khung pháp luật hiện tại.
Chưa tạo được sự an toàn.
Cho các nhà đầu tư.
Mặc dù hình thức đầu tư hợp tác công tư PPP.
Trong lĩnh vực y tế.
Được chính phủ đưa ra bàn bạc.
và mở lối.
Hơn 10 năm nay.
Nhưng do pháp lý không rõ ràng.
nên không thể triển khai.
Môi trường đầu tư PPP của nước ta.
Không những gây khó khăn cho nhà đầu tư trong nước.
Mà còn không phù hợp.
Cho nhà đầu tư nước ngoài.
Không có quy định rõ ràng.
Đối với hai hình thức.
Bệnh viện công.
Và bệnh viện PPP.
Trong phạm vi dịch vụ.
Giá dịch vụ y tế của Việt Nam.
Giá dịch vụ thấp.
Khiến cho hệ thống y tế tư nhân.
Rất khó phát triển.
Hệ thống y tế công.
Vẫn phải bổ sung nguồn ngân sách.
Bệnh nhân vẫn phải bỏ tiền ra.
Để bảo đảm.
Cho việc khám chữa bệnh của mình.
Ông Nguyễn Đăng Trung.
Vừa rồi chúng ta đã đề cập đến.
Những cái khó khăn.
Những cái thách thức.
Và cả những cái rào cản.
Cả nhận thức.
Cả pháp lý.
Và trên thực tế.
Thì theo ông là.
Từ người trong.
Từ tiếng nói của người trong cuộc.
Thì để xử lý.
Những cái bức xúc đó.
Đặc biệt là những cái vấn đề.
Liên quan tới nhận thức.
Liên quan vấn đề.
Về mặt pháp lý.
Thì theo ông.
Ông có những cái.
Kiến nghị gì?
Chính sách có.
Không có ai cầm trịch.
Giúp đỡ về đất cát.
Sân công ai.
Giúp đỡ về vốn.
Phân công là hay.
Giúp đỡ về đào tạo nhân lực.
Thả nổi hết.
Cơ sở y tế.
Tự bươn trải.
Thì làm được.
Là nó sẽ tụt lại đằng sau.
Yếu muốn nói rằng là.
Cơ sở pháp lý thì có.
Nhưng vấn đề thể chế để triển khai.
Thể chế triển khai không có.
Tôi kiến nghị là.
Đề nghị là.
Bộ Y tế.
Phải có một.
Thành lập một cái cục.
Một cái vụ.
Chuyên môn theo dõi.
Với y tế tư nhân.
Một cái bộ đó.
Một cái cục đó.
Nó phải có.
Chuyên nghiên cứu.
Các cái chính sách để hỗ.
Hỗ trợ y tế tư nhân thì nó mới phát triển được.
Chứ bây giờ.
Bộ Y tế.
Với cục Quản lý khám chữa bệnh.
Phân công một.
Hai đồng chí phụ trách.
Thì không đủ sức.
Y tế tư nhân.
Không thể phát triển được.
thưa ông phạm duy khương
Với tư cách là luật sư.
Thì những cái thuận lợi.
Những khó khăn chúng ta đề cập khá nhiều.
Và đặc biệt.
Cho cả khu vực.
Khu vực nước ngoài.
Vậy thì theo quan điểm của ông.
Xử lý những cái khó khăn đó.
Đặc biệt là khó khăn.
Khu vực FDI.
Trong thời gian tới.
về mặt luật pháp
chúng ta cần có những điều chỉnh gì không ạ
Ít nhất về mặt tinh thần.
Tinh thần chung.
Là chúng ta phải xác định.
Là có những khó khăn thực.
Nó nằm ngoài luật.
Chúng ta xác định được.
Vấn đề nằm ở đâu?
Để chúng ta có sự điều chỉnh.
Về mặt pháp luật cụ thể.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thì khi họ đầu tư.
Ở Việt Nam mình.
Thì cái họ quan tâm là cái gì?
Cái họ quan tâm là.
Như tôi vừa chia sẻ.
Đó là cái quan.
Họ muốn là.
Tối ưu được dòng vốn.
Và thứ hai đó là.
Cơ chế đảm bảo cho họ.
Rút lợi nhuận ra.
Khi cần thiết.
Và thứ ba là.
Cơ chế chia sẻ rủi ro.
Đối với họ phải có.
Và thứ tư đó là.
Sự đảm bảo của nhà nước.
Chúng ta phải đảm bảo được.
Bốn khía cạnh này.
Thì nó mới đảm bảo bền vững được.
Vì chúng ta bây giờ.
Trong lĩnh vực đầu tư về.
Y tế tư nhân này.
Là lĩnh vực mà đầu tư.
Cần rất nhiều vốn.
Các nhà đầu tư trong nước.
Mình chưa đủ sức.
Để đánh cái đấy.
Thì có thể chúng ta.
Cần phải thông qua.
Thu hút đầu tư nước ngoài về.
Các thương vụ về M&A.
Hoặc là về góp vốn.
Các hình thức.
Đầu tư công tư.
nhưng quan trọng nhất là
Chúng ta phải.
Tạo ra được cái cơ chế pháp lý.
Khiến cho các nhà đầu tư.
Cảm thấy an toàn.
Và được bảo vệ.
Bởi cái cơ chế đó.
Chứ còn hiện tại này.
Chúng ta thấy là.
Hầu như các nhà đầu tư.
Cảm thấy là.
Chưa được có cơ chế bảo vệ.
Đơn giản như cái thủ tục đầu tư.
Đơn giản như cái thủ tục thanh kiểm tra.
Nó còn bị kéo dài.
Thì chúng ta phải.
Một lần kiểm tra.
Là một lần kiểm tra.
Chứ không thể là.
Kiểm tra chuyên ngành.
Kiểm tra chuyên môn.
Đủ các thứ kiểm tra.
Thế là chúng ta đang lách luật.
Vẽ lý do.
Và thành ra nhà đầu tư.
Cũng không cãi chủ.
Cơ sở không cãi được.
Vì đúng là.
Một là một cái khác.
nhưng không phải là một cái
Trong cái tổng thể.
Thì đấy là một cái ví dụ thôi.
Và thứ hai là cái.
Giả sử trong.
Lĩnh vực đầu tư.
Về công tư đi.
Thì phải có sự chuẩn bị.
Theo thế chủ động.
Của nhà nước.
Về mặt đối ứng.
chứ không bây giờ
Chúng ta đang bị động.
Khi nào nhà nước ngoài vào.
Thì chúng ta mới mang cái.
Chúng ta mới đi tìm.
Chúng ta có cái gì đối ứng lại.
Thì nó bị động mất.
Thì chúng ta phải.
Luôn luôn tạo một cái chính sách.
Chủ động trong thu hút đầu tư.
Và chính sách chủ động.
Trong cái vấn đề về.
Dự án nào chúng ta mang đi.
Thu hút đầu tư.
Thì chúng ta sẽ mang được.
Hiệu quả hơn rất nhiều.
Thì tôi nghĩ là.
Và đặc biệt.
Dù có thu hút đầu tư nước ngoài.
Hay đầu tư trong nước.
Thì chúng tôi nghĩ phải đảm bảo.
Được cái sự công bằng.
Giữa nhà đầu tư nước ngoài.
Và đầu tư trong nước.
Vì bởi vừa qua.
Có hiện trạng là gì?
Chúng ta đang dành rất.
Rất nhiều sự ưu ái.
Cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Hơn các nhà đầu tư trong nước.
Thì thành ra chúng tôi.
Khi chúng ta tư vấn.
các nhà đầu tư nước ngoài
Có rất nhiều trường hợp.
Người ta bảo là.
Nhà đầu tư Việt Nam.
Nhiều lúc chỉ muốn mời.
Một nhà đầu tư nước ngoài.
Ngồi cùng mâm với họ.
Mục đích là gì?
Để nhận được cái ưu đãi.
Mà nhà nước chúng ta đang.
Cho nhà đầu tư nước ngoài.
Hơn là nhà đầu tư trong nước.
Thì tôi nghĩ là.
Chúng ta cũng phải xem lại chính sách.
Không nên quá ưu ái.
Nhà đầu tư nước ngoài.
Thu hút đầu tư.
Nhưng không có nghĩa là ưu ái.
Và bỏ qua nhà đầu tư trong nước.
Thì tôi nghĩ là.
Đấy là những cái mà.
Nhà nước cũng phải.
Nên xem xét trong thời gian tới.
Kính thưa quý vị.
Phát triển kinh tế tư nhân.
Phát triển.
Là một trong những điểm nhấn.
Của Việt Nam.
Trong thời kỳ đổi mới.
Và đặc biệt.
Đây sẽ là một động lực.
Phát triển mạnh mẽ.
Trong thời gian tới.
Những cái sự.
Về vấn đề.
Vấn đề thể chế.
Vấn đề pháp lý.
Và nhiều vấn đề khác.
Thực tiễn cũng cho thấy.
Trong thời gian tới.
Còn có nhiều những cái rào cản.
Cần phải được gỡ.
Trong cả vấn đề.
Về thể chế.
Y tế tư nhân.
Cũng như trong việc.
Cải thiện các cái điều kiện.
Đảm bảo tính minh bạch.
Tính công bằng.
Tính công khai.
Trong tiếp cận.
Các nguồn vốn.
Các cái chế độ.
Và nguồn khách.
Chữa bảo hiểm y tế.
Và bảo hiểm xã hội.
Đảm bảo sự công bằng.
Trong vấn đề đào tạo.
Cũng như khen thưởng.
Và bảo hộ.
Các quyền lợi.
Khách quan khác.
Của các nhà đầu tư.
Trong lĩnh vực này.
thời lượng của chương trình
Cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị.
Đã chú ý theo dõi.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.
Trong chương trình tiếp theo.